Năm 2019 ghi nhận những dấu ấn đầy tự hào của du lịch Việt Nam.
Giành hàng loạt giải thưởng du lịch quốc tế, được du khách quốc tế đánh giá cao.
Và có nhiều bình chọn về điểm đến, liên tục phá kỷ lục về số lượng du khách quốc tế đến Việt Nam.
Với con số trong năm qua là 18 triệu lượt khách.
Đó là những dấu mốc mới mà ngành du lịch liên tục đạt được trong năm qua, đúng không chị Thanh Hương?
Vâng, đầu năm 2020 này lại có thêm một tin vui nữa cho ngành du lịch của Việt Nam.
Theo thống kê từ Google Hotel Search Data được công bố vào tháng cuối năm 2015.
Đà Nẵng đã vươn lên dẫn đầu trong top 10 danh sách các điểm đến toàn cầu năm 2020.
Danh sách này được công bố dựa theo dữ liệu tìm kiếm về du lịch và khách sạn trên toàn cầu của Google.
Dựa trên mật độ tìm kiếm, sự phổ dụng, giá thành cũng như các điều kiện dành cho du lịch.
Theo đó, 9 thành phố tiếp theo bao gồm Sao Paulo của Brazil.
Seoul của Hàn Quốc, Tokyo của Nhật Bản, Tel Aviv của Israel.
Marseille của Pháp, Viên của Áo, Bangkok của Thái Lan.
Dubai của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Perth của Australia.
Với dữ liệu do Google công bố lần này, Đà Nẵng sẽ tự tin hơn khi trở thành điểm đến hấp dẫn mới.
Cho người dùng trên toàn thế giới trong mùa du lịch 2020.